Tối ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội phối hợp cùng Hội Liên hiệp Thanh niên, Hội Thầy thuốc trẻ thành phố Hà Nội tổ chức chương trình Lễ tuyên dương thầy thuốc trẻ tiêu biểu và trao giải thưởng Đặng Thùy Trâm lần thứ tư năm 2018 cho 10 thầy thuốc trẻ thủ đô xuất sắc.
Gương mặt thầy thuốc trẻ tiêu biểu của Hà Nội giành giải thưởng Đặng Thùy Trâm lần thứ tư năm 2018 là những người đã có nhiều đóng góp trong công tác khám chữa bệnh, công tác xã hội và tham gia các hoạt động tình nguyện.
Cũng trong dịp này, 43 thầy thuốc trẻ thủ đô tiêu biểu trên địa bàn được tuyên dương và nhận bằng khen của Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động được tổ chức 2 năm một lần.
Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 63 năm ngày Thầy thuốc Việt Nam, nhằm tôn vinh các y bác sĩ trẻ tiêu biểu.
Một trong những lực lượng thanh niên có nhiều đóng góp quan trọng trong sự nghiệp phát triển của công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô.
Qua 4 lần tổ chức, hơn 200 thầy thuốc trẻ thủ đô tiêu biểu được tuyên dương và 40 thầy thuốc trẻ thủ đô xuất sắc tiêu biểu được nhận giải thưởng Đặng Thùy Trâm.